Bởi nó vừa mang lại lợi ích về kinh tế, vừa tận dụng được một lượng lớn lao động dôi dư.
Tuy nhiên, những năm qua trên địa bàn cả nước đã có nhiều người lao động không may bị một số tổ chức cá nhân lừa đảo đi xuất khẩu lao động.
Các cơ quan chức năng cũng đã nỗ lực tuyên truyền xử lý, nhưng đáng tiếc tình trạng này vẫn xảy ra.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh gia đình anh Bùi Văn Lịch ở xóm Tranh Trên, xã Vĩnh Đồng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Năm 2013, theo lời dụ dỗ của Nguyễn Văn Thắng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tuyển dụng lao động Hoàng Thắng.
Kết hợp với chính quyền địa phương tuyển dụng lao động đi làm việc tại Đài Loan.
Anh Lịch đã cùng với 5 người khác.
Nộp hồ sơ và tiền để đi lao động tại Đài Loan.
Sau khi hoàn thiện thủ tục, các lao động này đã được Thắng tổ chức sang Thâm Quyến Trung Quốc lao động trái phép.
Một thời gian sau, khi biết mình bị lừa, anh Lịch và 5 người khác đã làm đơn tố cáo Thắng ra pháp luật.
Mặc dù đã 2 năm trôi qua, kẻ phạm tội đang phải chịu hình phạt thích đáng của pháp luật.
Nhưng hậu quả để lại cho gia đình anh Lịch vẫn còn nguyên vẹn.
Số tiền mà vợ chồng anh vay mượn để nộp cho Thắng đến nay.
Vẫn chưa có để trả nợ.
Ngôi nhà của anh chị được xây dựng 4 năm nay vẫn chưa thể hoàn thiện.
Giờ đây, cái đói cái nghèo vẫn hàng ngày đeo bám đôi vợ chồng trẻ này.
Theo Phòng An ninh điều tra, Công an tỉnh Hòa Bình.
Để xảy ra hậu quả đáng tiếc này cũng có một phần lỗi không nhỏ của chính quyền địa phương.
Qua một thời gian 4 5 tháng bên Trung Quốc tìm cách mãi mới trở về được Việt Nam.
Do thiếu hiểu biết thông tin chưa sâu chưa rộng cho nên chính quyền địa phương cũng không ngờ rằng.
Đây là một cái thủ đoạn của công ty lừa.
Xuất khẩu là chính, không phải là tuyển chọn đúng theo chương trình mà nhà nước quy định.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới các lao động bị lừa đảo đi xuất khẩu lao động.
Trong đó tập trung chủ yếu vào những nguyên nhân chính sau.
Thứ nhất, hàng năm theo thống kê trên toàn quốc có tới 1,2 đến 1,5 triệu lao động muốn đi xuất khẩu lao động.
Trong khi đó, các địa phương mới chỉ giải quyết được từ 85.000 đến 90.000 lao động đi xuất khẩu lao động.
Chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Thứ hai là những đối tượng có nhu cầu đi xuất khẩu lao động.
Đa số là người dân sinh sống vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số và các miền quê nghèo.
Nên sự hiểu biết về pháp luật còn hạn chế, không biết thông tin chính thống về xuất khẩu lao động.
Nguyên nhân thứ ba cũng là nguyên nhân cơ bản dẫn đến việc người dân dễ dàng sập bẫy lừa đảo của các đối tượng xấu.
Chính là tâm lý nôn nóng, muốn làm giàu ngay tức khắc.
Có thể nói, nhu cầu đi xuất khẩu lao động của người dân là rất lớn.
Trong khi chúng ta mới chỉ giải quyết được.
Một số lượng lao động đi làm việc ở nước ngoài còn hạn chế.
Nên hầu hết người dân sợ nếu không nhanh sẽ không được đi xuất khẩu lao động để đổi đời.
Với những người nông dân nghèo một nắng hai sương.
Thì việc được đi xuất khẩu lao động có mức thu nhập hàng tháng từ 1.200 đến 1.500 usd.
Quả là nguồn thu nhập lớn.
Do vậy, thay vì phải có thời gian để kiểm chứng thông tin về doanh nghiệp và nguồn xuất khẩu lao động.
Thay vì phải có thời gian đi học tiếng và kỹ năng làm việc.
Thì đa số người dân đều muốn xuất cảnh ngay.
Nên đã bị các đối tượng lừa đảo. Quy trình xuất khẩu lao động thì bao giờ.

Thì cũng mới là kết thúc cái quy trình đi xuất khẩu lao động. Theo báo cáo của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Bộ Công an.
Trong những năm qua, tình hình lừa đảo xuất khẩu lao động ở nước ta diễn biến hết sức phức tạp.
Những hành vi lừa đảo xuất khẩu lao động thường bị các lực lượng chức năng phát hiện.
Và xử lý theo các tội danh mua bán người, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, v v.
Với các tội danh trên, lực lượng chức năng đã phát hiện và khởi tố khoảng gần 650 vụ, gần
Ngàn đối tượng với những thủ đoạn tinh vi như thành lập công ty ma tuyển dụng lao động.
Đi làm việc tại nước ngoài, sử dụng visa ngắn hạn, tổ chức người lao động xuất cảnh trái phép.
Thủ đoạn của các đối tượng này thì thường các đối tượng rất nhiều các thủ đoạn tinh vi khác nhau. Thứ nhất là các đối tượng là dụ dỗ, lừa gạt, lợi dụng cái sự khó khăn, hoàn cảnh khó khăn của một số các người lao động hiện nay chưa kiếm được việc làm ở Việt Nam để dụ dỗ đưa người ta ra lao động nước ngoài với mức thu nhập cao.
Và lợi dụng cái tình trạng thiếu hiểu biết của một số các đồng bào vùng cao.
Để đưa ra các chương trình khuyến cáo, khuyến mại hoặc là giúp đỡ người đồng bào cao.
Đi tìm việc làm bằng thông qua hình thức xuất khẩu lao động.
Sau đó đưa người lao động ra nước ngoài, sau đó bán ép vào các cơ sở lao động cưỡng bức.
Thứ ba nữa là dụ dỗ thông qua các mạng internet để lừa gạt đưa những phụ nữ, trẻ em gái nhẹ dạ cả tin.
Sang Trung Quốc tìm những việc làm đơn giản, ví dụ như giúp việc, ví dụ như bán hàng.
Nhưng sau khi đưa qua khỏi biên giới, các đối tượng này đã lừa bán các đối tượng vào các cơ sở mại dâm.
Các làm vợ bất hợp pháp ở nước ngoài, đặc biệt là ở Trung Quốc.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng có một biện pháp nữa là.
Cái thủ đoạn nữa đó là thành lập các công ty ma, công ty trá hình.
Chỉ có cái chức năng là môi giới lao động ở trong nước.
Nhưng đã quảng cáo, tuyên truyền là hỗ trợ các chương trình dự án xóa đói giảm nghèo để đưa người lao động ra nước ngoài.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước những thông tin rỉ tai nhau.
Về khả năng đưa người đi xuất khẩu lao động của một vài cá nhân, tổ chức nào đó.
Khi có doanh nghiệp về tuyển người đi xuất khẩu lao động.
Người dân cần xem xét kỹ giấy tờ, hợp đồng mà doanh nghiệp trong nước đã ký với doanh nghiệp nước ngoài.
Đặc biệt là giấy phép của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Riêng xuất khẩu lao động đi Hàn Quốc đều do Cục Quản lý Lao động ngoài nước trực tiếp làm.
Nếu có doanh nghiệp nào nói tuyển dụng, tức là lừa đảo.
Cần kiểm tra thông tin tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh, thành phố nơi mình sinh sống.
Hoặc gọi điện về Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Hay truy cập vào website của Cục Quản lý Lao động ngoài nước để có thông tin chính thống.
Thứ nhất là trước khi đi lao động, hãy tìm hiểu kỹ cái công ty, cái nơi mà mình định ký hợp đồng.
Đến là công ty nào có đủ uy tín hay không.
Và đã hoạt động ở những nước nào.
Cụ thể là tìm hiểu xem những người đã sang bên đó, đã đi lao động đó có đúng như trong hợp đồng hay không.
Thứ hai nữa là nên tham khảo ý kiến của chính quyền địa phương.
Nơi mà mình sinh sống để nghiên cứu kỹ và có những lời tư vấn trước khi mình ký hợp đồng.
Thứ ba nữa là khi ký hợp đồng thì nên nghiên cứu kỹ các điều khoản ghi trong hợp đồng.
Để tránh bị các công ty, các tổ chức đưa người lao động nước ngoài đẩy mình vào tình trạng khó xử khi có tranh chấp xảy ra.
Để phòng ngừa và ngăn chặn.
Có hiệu quả tình trạng lừa đảo xuất khẩu lao động, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động xuất khẩu lao động.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước cần tiến hành đồng bộ việc xây dựng và đề nghị cấp có thẩm quyền ban hành chính sách.
Văn bản pháp luật về phòng chống, xử lý các hành vi vi phạm trong hoạt động xuất khẩu lao động với các chế tài xử lý nghiêm minh.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Công an cần tiếp tục đẩy mạnh thực hiện thông tư liên tịch.
Hướng dẫn công tác phòng ngừa và chống các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xuất khẩu lao động.